Bắc Bộ vẫn đang chịu ảnh hưởng của những hình thế thời tiết xấu.
Từ hôm nay đến ngày 1 tháng 9, mưa sẽ còn diễn ra diện rộng cho khu vực.
Và mở rộng xuống cả khu vực Thanh Hóa và Nghệ An với lượng mưa phổ biến.
Từ 100 hai trăm linh mm, có nơi mưa rất to với lượng trên 200 mm.
Do mưa nhiều mà từ ngày 28 tháng 8 cho đến ngày 1 tháng 9, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Sẽ xuất hiện một đợt lũ, biên độ lũ lên trên các sông như sau.
Đối với trung thượng lưu sông Mã, sông Cả từ 3 đến 6 m, thượng lưu sông Thao, sông Đà.
Sông Lô, sông Hoàng Long, hệ thống sông Thái Bình và hạ lưu sông Mã, sông Cả.
Từ 2 đến 4 m, hạ lưu sông Thao từ 1 đến 3 m và sông Hoàng Long, sông Lô và hệ thống sông Thái Bình.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ sông Thao có khả năng lên mức báo động 2 đến báo động 3.
Sông Cả và trung thượng lưu sông Mã từ báo động 1 đến báo động 2.
Còn đối với các sông khác từ báo động 1 cho đến dưới báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất và lũ quét ở vùng núi Bắc và Bắc Trung Bộ.
Đặc biệt là tại các tỉnh như Hòa Bình, Phú Thọ, Yên Bái, Lào Cai, Lai Châu.
Điện Biên, Sơn La, Hà Giang, Lạng Sơn, Cao Bằng, Bắc Cạn, Thanh Hóa và Nghệ An.
Ngập úng tại các vùng trũng thấp có khả năng xảy ra.
Về nhiệt độ, do có mưa nên ngày hôm nay thời tiết duy trì trạng thái mát mẻ.
Trong ngưỡng 26 hai mươi chín độ đối với khu vực phía Tây Bắc Bộ, khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Và các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An sẽ giữ mức nhiệt là 27 cho tới 30 độ.
Trong đêm nay, nền nhiệt giảm dần về ngưỡng 23 26 độ đối với khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Còn khu vực phía Tây Bắc Bộ mức nhiệt là 21 cho tới.
Các khu vực còn lại của Trung Bộ thời tiết tốt hơn, ban ngày trời tạnh giáo.
Mưa chỉ diễn ra cục bộ ở vài nơi với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 31 ba mươi bốn độ.
Đối với khu vực từ Hà Tĩnh trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Các khu vực còn lại từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận sẽ giữ mức nhiệt là 32 cho tới 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày hôm nay phổ biến trong trạng thái có mây thay đổi.
Nắng xuất hiện với cường độ không mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay sẽ phổ biến ở Tây Nguyên trong khoảng 27 ba mươi độ.
Và 30 ba mươi ba độ là mức nhiệt của Nam Bộ.
Về chiều tối và đêm vẫn còn có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Tuy nhiên lượng mưa không lớn.
Thời tiết dễ chịu với mức nhiệt từ 21 hai mươi bốn độ đối với khu vực Tây Nguyên.
Và 24 cho tới 27 độ đối với khu vực Nam Bộ.
Trên biển, với ảnh hưởng của dãy ngắp thấp nên khu vực Vĩnh Bắc Bộ có gió Tây.
Đến Tây Nam cấp 4, mưa rào và rải rác có.
Rông khiến tầm nhìn xa hạn chế trong khoảng 4 đến 10 km.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố, lốc và gió giật mạnh.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm huyện đảo Hoàng Sa.
Cũng có mưa rào và rông rải rác, gió Tây Nam cấp 5.
Riêng vùng biển phía đông bắc Biển Đông có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Biển động, nguy hiểm cho các tàu thuyền hoạt động trên vùng biển này.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông ở diện vài nơi, khu vực thịnh hành gió Tây Nam cấp 5.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.